Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có yêu cầu các sở ngành liên quan phối hợp đồng bộ trong thi công trên hè đường phố.
Nhằm tránh tình trạng lòng hè, đường vừa thảm xong lại bị đào xới lên.
Tại các tuyến phố đang triển khai hạ ngầm cáp điện lực, viễn thông, giao Sở Xây dựng, Sở Thông tin và Truyền thông chỉ đạo.
Hướng dẫn các đơn vị thi công đồng bộ công trình cùng thời điểm, tránh tình trạng duy tu thi công trước, hạ tầng cáp ngầm thi công sau.
Với danh mục các tuyến phố hạ ngầm đợt 5 và các đợt tiếp theo, Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị Tổng công ty Điện lực Hà Nội.
Phối hợp với các doanh nghiệp viễn thông xây dựng kế hoạch khớp nối tiến độ, đồng bộ các công trình điện lực nếu có.
Để Sở Giao thông Vận tải cấp phép thi công cùng thời điểm, hạn chế việc đào đường nhiều lần.